Tiếp tục thông tin về hoạt động của đoàn công tác Bộ Công an thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo Đại tá Nguyễn Minh Khương, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Trưởng đoàn công tác từ rạng sáng ngày 11 tháng 2 cho đến 2 giờ chiều qua theo giờ địa phương.
Đoàn cứu hộ Việt Nam phối hợp cùng với các lực lượng chức năng đã cứu sống được một nạn nhân.
Mắc kẹt ra ngoài an toàn, tìm và đưa thi thể 14 nạn nhân ra khỏi đống đổ nát.
Trong ngày 17 tháng 2, hoạt động tìm kiếm thi thể người bị nạn vẫn được triển khai tích cực.
Ba ca một ngày, bắt đầu từ 8 giờ sáng và thực hiện xuyên đêm khi có dấu hiệu của sự sống.
Bảy ngày thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ, đoàn cứu hộ Việt Nam đã di chuyển và thực địa.
Ở ba địa điểm chịu thiệt hại nặng nề nhất của thành phố Adiyaman.
Kinh nghiệm thực chiến và trang thiết bị máy móc đoàn mang theo đã phát huy hiệu quả rất tốt tại hiện trường.
Chúng tôi đã tổ chức phối hợp cứu được một người bị nạn là một thanh niên 17 tuổi.
Vẫn còn sống sót ra nơi an toàn. Đồng thời đã đưa được 14 thi thể nạn nhân.
Trong các khu vực sập đổ của các nhà và công trình ra nơi an toàn và để bàn giao cho cơ quan chức năng.
Ngoài ra thì chúng tôi, đoàn công tác cứu nạn hộ Bộ Công an đã trao gần 2 tấn thiết bị y tế.
Của Bộ Công an cho đơn vị điều phối quốc gia.
Về công tác cứu nạn hộ AFAD của Thổ Nhĩ Kỳ và cho Sở Y tế của thành phố Adiyaman.
Những thiết bị y tế này là những thiết bị rất cần thiết phục vụ cho bệnh viện lớn nhất của thành phố Adiyaman.
Khám chữa bệnh cho các bệnh nhân là những nạn nhân của cái vụ động đất.
Lương thực, nhu yếu phẩm đoàn mang theo cũng đã được chia sẻ cho người dân địa.
Phương vào thời điểm khó khăn nhất.
Những cái ôm, hôn thay lời cảm ơn đối với những chiến sĩ công an Việt Nam.
Những người mà họ chưa từng gặp.
thế nhưng tình cảm sự nhân ái đã rung động trong trái tim của những người dân nơi đây

Đoàn công tác đã tổ chức đi thăm hỏi những người dân xung quanh cái khu vực đoàn đóng quân cũng như là thăm hỏi.
những người dân xung quanh khu vực đoàn đóng khu vực đoàn đóng khu vực đoàn đóng khu vực đoàn đóng khu vực đoàn đóng khu vực
Của trận động đất đang hiện nay đang mất nhà cửa và cạnh cái khu vực mà đoàn công tác đang thực hiện cái nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời chúng tôi cũng đã đi thăm hai gia đình đồng bào người Việt Nam sinh sống tại Thổ Nhĩ Kỳ, là những.
Cũng là những cái người mà chịu ảnh hưởng của cái trận động đất xảy ra tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Chúng tôi cũng đã được đón nhận những tình cảm rất là nhiệt tình cũng như những tình cảm biết ơn và những cái ôm rất là chặt.
Từ những người dân Thổ Nhĩ Kỳ biết ơn đến đoàn công tác cứu nạn hộ của Bộ Công an Việt Nam đã đến chia sẻ và hỗ trợ họ trong lúc khó khăn này.
Yeser là một tình nguyện viên người Thổ Nhĩ Kỳ, làm nhiệm vụ phiên dịch tiếng Anh Thổ Nhĩ Kỳ cho đoàn cứu hộ Việt Nam.
Trước khi chia tay đoàn để nhận nhiệm vụ mới.
Anh đã xin chữ ký của tất.
Cả anh em trong đoàn công tác để thay lời cảm ơn, để lưu giữ hình ảnh về những chiến sĩ công an Việt Nam đã vì đất nước Thổ Nhĩ Kỳ mà đến.
Và hai chữ Việt Nam sẽ in đậm trong trái tim bạn bè quốc tế.
Vâng thưa quý vị, không chỉ dũng cảm, trách nhiệm trong công tác tìm kiếm.
quãng thời gian thực hiện công tác tìm kiếm người bị nạn quãng thời gian thực hiện công tác tìm kiếm người bị nạn
Tại Thổ Nhĩ Kỳ, đoàn công tác Bộ Công an Việt Nam đã đón nhận tình cảm chân quý, biết ơn của người dân địa phương.
Những lời cảm ơn dành đến những người lính bản lĩnh, ý chí và vô cùng nhân văn, ấm áp.
Những chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam, những sứ giả nhân đạo đang góp phần lan tỏa tinh thần, khẳng định nhất quán chủ trương của Việt Nam là thành viên tích cực.
Có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế tham gia giải quyết các vấn đề khó khăn và thách thức.
Ngày hôm nay, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an Việt Nam về vai trò, trách nhiệm và quan điểm của Bộ trong việc giải quyết các vấn đề về an ninh trật tự trong khu vực và quốc tế. Mời quý vị cùng theo dõi.
Có thể khẳng định đến thời điểm này thì hoạt động của đoàn công tác của Bộ Công an tham gia cứu nạn cứu hộ tại Thổ Nhĩ Kỳ đã thành công tốt đẹp.
Đoàn đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ, áp dụng các chiến thuật linh hoạt, sử dụng các phương tiện cứu hộ, cứu nạn, hoàn thành nhiệm vụ tại 3 địa điểm theo phân công của phía bạn.
Phối hợp cứu được một người còn sống, đưa được 14 thi thể nạn nhân ra ngoài, bàn giao cho cơ quan.

Đoàn được ghi nhận đánh giá cao về tính chuyên nghiệp, sự tâm huyết với công việc.
Chính vì lý do này nên đoàn được phân công tìm kiếm cứu nạn ở những địa điểm khó khăn và có khả năng còn dấu hiệu của sự sống.
Bên cạnh đó, trong quá trình công tác thì đoàn đã trao tặng gần 2 tấn thiết bị y tế do Bộ Công an Việt Nam hỗ trợ cơ quan điều phối quốc gia của Thổ Nhĩ Kỳ và cho Sở Y tế thành phố Adiyaman, Thổ Nhĩ Kỳ.
Đoàn đã thăm hỏi, tặng quà, động viên tinh thần người dân bị ảnh hưởng.
Nặng nề bởi động đất. Kết quả trên đã thể hiện cái bản lĩnh, tính nhân văn, tính chuyên nghiệp và khẳng định được là cái năng lực tham gia và cái khả năng hoàn thành các cái nhiệm vụ quốc tế của lực lượng cứu nạn cứu hộ Công an Việt Nam.
Thưa đồng chí Trung tướng, với nỗ lực rất lớn của lực lượng công an Việt Nam thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ đã nhận được tình cảm và sự đánh giá rất cao của cộng đồng quốc tế và cả người dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Đồng chí có thể cho biết cụ thể hơn về vấn đề này. Việc nhanh chóng cử đoàn công tác.
Sự phối hợp tích cực của chính quyền địa phương, các cái cơ quan của Thổ Nhĩ Kỳ và các cái đoàn quốc tế khác.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Thổ Nhĩ Kỳ tại Việt Nam, ngài Tekneci đã bày tỏ sự trân trọng, đánh giá cao.
Các cái tính chuyên nghiệp của các cán bộ chiến sĩ Việt Nam và khen ngợi là các cán bộ chiến sĩ Việt Nam đã rất dũng cảm.
Xung phong lên đường hỗ trợ công tác cứu hộ, cứu nạn.
Đã có nhiều gia đình, nhiều người dân, một số tổ chức đến tận nơi đoàn đóng quân để cảm ơn các cái tình nguyện viên.
Khi có yêu cầu di chuyển đến thành phố khác đều rất quyến luyến với đoàn.
Qua hoạt động của đoàn thì đã góp phần tăng cường mối quan hệ giữa hai quốc gia ngày càng bền chặt.
Tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước và có thể qua cái hành động này thì cái mối quan hệ giữa nhân dân với nhân dân.
Được đẩy lên một cái mức ở một cái tầm cao mới.
Cùng với việc cử cán bộ công an tham gia.
Lực lượng gìn giữ hòa bình tại Liên Hợp Quốc và nay là tham gia khắc phục sự cố thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã cho thấy tinh thần trách nhiệm và tính chủ động của Bộ Công an như thế nào.
Trong việc giải quyết các vấn đề an ninh trật tự trong khu vực và trên thế giới ạ?
Việc Việt Nam tham gia tìm kiếm cứu hộ, cứu nạn tại Thổ Nhĩ Kỳ đã đóng góp và chia sẻ một phần sức lực của Việt Nam.
Đối với nhân dân Thổ Nhĩ Kỳ và là biểu hiện rất là sinh động cho cái chính sách đối ngoại ưu việt.
Thái độ cộng đồng trách nhiệm và cái tinh thần đoàn kết quốc tế của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Điều này cũng đã khẳng định uy tín, năng lực của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Trong giải quyết các vấn đề quốc tế của Việt Nam nói chung, của Bộ Công an nói riêng.
Luôn sẵn sàng chung tay giải quyết các vấn đề khó khăn, thách thức để duy trì môi trường hòa bình.
Ổn định, vì sự hợp tác phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Công an Việt Nam đã cử cán bộ tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình.
Và lần này thì chúng ta lại cử lực lượng cứu nạn cứu hộ đến để mà giúp đỡ nhân dân vùng thảm họa.
Thì thấy rằng cái vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế đã được nâng lên.
Ở cái mức cũng ngang tầm khu vực và quốc tế.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí Trung tướng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.